Công ty An Lạc Viên cũng quyết định tổ chức mai táng miễn phí cho gia đình có nạn nhân xấu số. Tiếp tục chuyến công tác tại Quảng Ninh, sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Phạm Quang Cử, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm hỏi, chia buồn gia đình nạn nhân trong vụ sạt lở đất khiến 9 người chết và bị thương tại tổ 44 khu 4 phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long vào ngày hôm qua 28 tháng 7.
Trung tướng Phạm Quang Cử đã trao hỗ trợ của Bộ Công an gia đình nạn nhân 10 triệu đồng, chia sẻ những mất mát đau thương của gia đình nạn nhân.
Trung tướng Phạm Quang Cử và đoàn công tác của Bộ Công an mong muốn gia đình sớm vượt qua khó khăn, hoạn nạn, nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh, đoàn công tác của Bộ Công an đã thăm hỏi sức khỏe và trao tặng anh Cao Tiến Vĩ, 37 tuổi, là con trai út trong gia đình, người duy nhất sống sót trong vụ sạt lở đất sáng hôm qua, số tiền 2 triệu đồng.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to trên diện rộng, có nơi mưa rất to, đặc biệt là khu vực ven biển Bắc Bộ và vùng núi phía Bắc.
Trên vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Trên hệ thống sông Hồng Thái Bình từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8 sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên ở thượng lưu từ 3 đến 7 mét.
Ở hạ lưu từ 2 đến 4 mét. Đặc biệt trong đợt lũ này, mực nước thượng lưu sông Thái Bình, sông Kỳ Cùng có khả năng lên mức báo động 23.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở tất cả các tỉnh vùng núi phía Bắc và ngập úng ở các vùng trũng thấp ven sông suối, ngập lụt ở đô thị Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định.
Cấp độ rủi ro thiên tai được cảnh báo ở cấp 2, 3.
Bản tin xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã hoàn tất hồ sơ ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Tạ Trung Triệu, trú tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Vào ngày 27 tháng 7 năm 2015, Triệu cùng cha ruột là ông Tạ Văn Mừng điều khiển xe ô tô tải lưu thông trên huyện lộ đoạn thuộc xã Vĩnh Kim, huyện Châu Thành.
Lúc này Dương Văn Hận, chú huyện Châu Thành cùng bạn điều khiển xe mô tô lạng lách trước đầu xe tải, sau đó dừng lại rồi dùng ná thun bắn vào xe ông Mừng.
Tức giận trước hành vi ngang ngược của Hận, ông Mừng xuống xe, hai bên xảy ra cãi vã, Hận tiếp tục dùng ná thun bắn ông Mừng.
Thấy vậy Triệu chạy đến điểm bán cá gần đó lấy kéo đâm vào lưng Hận. Hận được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại thị xã Chí Linh, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa lưu động xét xử đối với bị cáo Nguyễn Văn Thao ở xã An Lạc, thị xã Chí Linh cùng đồng bọn bị truy tố về tội giết người.
Theo cáo trạng, khoảng 0 giờ 15 phút ngày 25 tháng 12 năm 2014, tại khu vực Bệnh viện Đa khoa thị xã Chí Linh, anh Nguyễn Văn Hưng ở phường Văn An, thị xã Chí Linh nhìn thấy Nguyễn Văn Thao cùng đồng bọn đang đánh nhau với Nguyễn Văn Trường là bạn của Hưng.
Thấy vậy Hưng vào bênh anh Thường và đánh lại thì bị Thao cùng đồng bọn đánh đuổi. Trong quá trình đuổi đánh do bị đâm và đánh đến khi bất tỉnh nên Hưng đã tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Thao 18 năm tù, đồng bọn của Thao gồm Dương Văn Tú, Nguyễn Văn Trọng và Dương Mạnh Tuấn chịu mức án từ 10 đến 18 năm tù về tội giết người.
Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Lưu Hảo Tấn, trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu và Lê Hoàng Trung Dũng, trú thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tấn khai nhận do biết anh Võ Trường Vinh ở phường 5, thành phố Bạc Liêu là họ hàng có nhiều tài sản giá trị nên Tấn đã rủ Dũng đến nhà anh Vinh để cướp tài sản.
Ngày 27 tháng 7, khi Dũng đang lục soát các phòng để tìm tài sản thì bị anh Võ Trường Vinh phát hiện.
Dũng đã đánh và bắt trói anh Vinh lại, sau đó cướp đi số tài sản gồm một máy tính xách tay, một máy tính bảng, ba điện thoại di động và 15 triệu đồng.
Tại tỉnh Quảng Nam, Công an thành phố Tam Kỳ vừa bắt giữ 6 đối tượng trú tại thành phố Tam Kỳ và huyện Phú Ninh về hành vi vận chuyển khai thác cát trái phép trên trục đường cứu hộ cứu nạn ven biển thuộc địa bàn thôn Kim Đới, xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Các đối tượng trên đã dùng 6 xe ben loại 2 tấn đến 6 tấn, thuê người dùng xẻng xúc cát lên xe.
Sau đó trở đi bán cho các đại lý vật liệu xây dựng hoặc bán cho dân với giá từ 60.000 đến 70.000 đồng một mét khối.
Hoạt động này chủ yếu diễn ra vào ban đêm và đã kéo dài trong nhiều năm qua, gây bức xúc cho người dân tại khu vực này.
Được biết, toàn bộ số cát trên thuộc quản lý của chính quyền xã Tam Thăng. Bản tin thời sự 120 giây xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin